Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam là quốc gia có triển vọng, nhiều dư địa để phát triển kinh tế và gia tăng năng suất lao động. Tuy nhiên, không ít đánh giá cho rằng sự gia tăng của năng suất lao động của Việt Nam vẫn ở dưới mức cần thiết để đạt mục tiêu tăng trưởng nhanh và bền vững.
Dụng và tạo ra được lợi ích từ hội nhập quốc tế, năng suất lao động là điều kiện quan trọng.
Xác định chiến lược tăng trưởng năng suất lao động không còn là vấn đề của tương lai.
Mà cần sớm có chính sách bước đi phù hợp, tạo bản lề cho tăng trưởng kinh tế.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề còn tồn tại.
Và yêu cầu đặt ra cho mục tiêu tăng trưởng năng suất lao động của Việt Nam trong thời gian tới.
Nền kinh tế của Việt Nam.
Đã phát triển và đạt được những thành tựu lớn.
Nhưng năng suất lao động cho dù liên tục tăng trưởng nhưng mức tăng chưa tương xứng.
So với những quốc gia trong khu vực, Việt Nam đang có những vấn đề tồn tại về năng suất lao động.
Mổ xẻ trong giai đoạn từ năm 2008 đến nay.
Thì các ngành mà có cái năng suất cao của chúng ta thì vẫn nằm ở những cái ngành như là khai khoáng.
Sản xuất và phân phối điện khí nước nóng, nước đặc biệt là điện ở đây.
Tức là ngành mà chúng ta có cái tính độc quyền.
Khai khoáng là cái ngành có lợi thế về tài nguyên.
Có một số ngành mới nổi như hoạt động tài chính ngân hàng.
Cũng là cái ngành mà có cái năng suất cao, hoạt động kinh doanh bất động sản, khoa học công nghệ, vân vân.
Thế còn cái ngành làm chủ chốt, làm lõi cho cái tăng năng suất của Việt Nam.
Là cái ngành công nghiệp chế biến chế tạo thì năng suất là chưa cao.
Và ngành nông lâm nghiệp thủy sản thì theo truyền thống ấy, thì là nằm có cái mức năng suất rất là thấp.
Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế.
Kinh tế Việt Nam tăng trưởng cao nhưng năng suất lao động lại thấp.
Điều này đặt Việt Nam trước nguy cơ mắc bẫy thu nhập trung bình.
Làm giảm sút khả năng tăng trưởng của GDP.
Năng suất lao động bình quân của Việt Nam tăng từ 38,64 triệu đồng một lao động năm hai nghìn.
Lên mức 60,73 triệu đồng một lao động năm hai nghìn mười chín.
Tốc độ tăng trưởng bình quân năng suất lao động giai đoạn từ năm 2006 đến 2012 là 3,29% một năm.
Giai đoạn từ 2012 đến 2017 là 5,3% một năm, trong đó tăng trưởng cao nhất vào năm 2015 với tốc độ 6,9%.
Dù Việt Nam đã duy trì được tốc độ tăng trưởng năng suất lao động.
Nhưng khi so sánh với một số nước Đông Bắc Á và ASEAN, năng suất lao động của Việt Nam vẫn ở mức thấp.
Theo tính toán của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Muốn đuổi kịp các nước trong khu vực, tạo bệ đỡ cho nền kinh tế.
Thì năng suất lao động của Việt Nam phải tăng gấp đôi.
Trong khi trên thực tế, từ năm 2008 đến 2016, năng suất lao động mới tăng trưởng 22,5%. Đây là mức tăng quá thấp so với yêu cầu. Một cái nước mà đáng nhẽ đúng quy luật ấy là năng suất thấp như Việt Nam, đáng nhẽ phải có tăng trưởng cao, thậm chí.
đây là mức tăng quá thấp so với yêu cầu
Điều đáng nói là ngành nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản của Việt Nam.
Mặc dù có nhiều lợi thế phát triển nhưng vẫn nằm trong số các ngành có mức năng suất lao động thấp nhất nền kinh tế.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo được kỳ vọng là lõi của nền kinh tế.
Là ngành tạo động lực cho tăng trưởng, nhưng những năm gần đây đã không có được gia tốc về năng suất lao động.
Theo số liệu thống kê, năng suất lao động của Việt Nam.
Năm 2017 là 4.019 đô la Mỹ, so với Thái Lan là 11.635 đô la thì thấp hơn Thái Lan 3 lần.
Năng suất của Malaysia gấp chúng ta 5 lần, năng suất của Hàn Quốc gấp 14 lần.
Nhật Bản gấp 18 lần và Singapore gấp 25 lần.
Thưa quý vị và các bạn, cải thiện năng suất lao động là một thách thức.
cần có rất nhiều năng suất lao động
Nỗ lực rất lớn để khắc phục những hạn chế tồn tại.
Năng suất phụ thuộc nhiều vào doanh nghiệp, doanh nhân và chúng ta cần những đầu tàu.
Để tạo nên sự gia tăng khác biệt về năng suất lao động.
Nhưng đây không phải là chuyện riêng của các doanh nghiệp mà là việc chung của toàn xã hội.
Liên quan đến tất cả các cấp các ngành, các địa phương, từ doanh nghiệp đến mỗi cá nhân trong xã hội.
Từ công sở, cơ quan, nhà máy cho đến trường học và gia đình.
Năng suất lao động luôn là vấn đề được chính phủ quan tâm.
Nhưng hiện đang là thời điểm thực sự quan trọng để Việt Nam hướng đến mục tiêu xây dựng.
Chương trình tăng trưởng bền vững về năng suất lao động.
Trong nhiều năm qua, mặc dù khu vực doanh nghiệp FDI giữ vai trò quan trọng.
Trong tăng trưởng năng suất lao động, nhưng phần lớn là do lao động dịch chuyển.
Từ khu vực nội địa năng suất lao động thấp như nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản.
Sang khu vực FDI với năng suất lao động tuyệt đối cao hơn.
Trong khi đó, đóng góp từ tăng trưởng năng suất lao động của chính khu vực FDI.
Chiếm tỷ lệ nhỏ hơn rất nhiều.
Mặt khác, mức độ liên kết giữa khu vực FDI và khu vực nội địa thấp.
Ở hầu hết các ngành, đặc biệt nhóm công nghệ và kỹ năng cao.
Điều đó cho thấy khả năng tác động gián tiếp vào năng suất lao động của khu vực FDI.
Thông qua công nghệ và kỹ năng lao động là.
Công nhân giá rẻ đến nay vẫn là một trong những yếu tố lợi thế.
Hấp dẫn các nhà đầu tư nước ngoài.
Nhưng nhiều đánh giá cho rằng ban đầu nhà đầu tư có thể bị hấp dẫn.
Bởi giá nhân công, nhưng về lâu dài, doanh nghiệp sẽ nhìn vào vấn đề năng suất. Cái thực tiễn về cái số liệu năng suất.
Đối thì là hiện nay cao nhất là khu vực FDI. Sau đó là đến doanh nghiệp nhà nước chứ không phải là doanh nghiệp ngoài nhà nước. FDI rồi đến nhà nước rồi mới đến cái khu vực ngoài nhà nước. Đấy là cái số liệu thực tiễn.
Nhưng mà nếu mà tính về cái tốc độ tăng trưởng ấy thì thực ra là thằng FDI không có tăng gì cả.
Cái năng suất của FDI là không có tăng gì hết.
Ông nhà nước cũng vậy thôi.
Khi người ta nói đến tốc độ tăng trưởng năng suất.
Thì chính ra là cái thằng ngoài nhà nước là nó đóng góp vào tăng trưởng là nhiều nhất.
Nhưng mà cái số liệu tuyệt đối ấy, thì cái năng suất của cái khu vực ngoài nhà nước thì nó lại là thấp nhất.
Khu vực FDI khác cái khu vực trong nước của mình.
Họ tập trung chủ yếu khu vực chính thức.
Còn khu vực trong nước của Việt Nam hầu hết là khu vực phi chính thức.
Tại sao các anh chị mà đi ra ngoài đường ấy,
Thấy ở giờ hành chính của mình đi ngoài đường rất là nhiều.
Vì là làm việc là phi chính thức.
Còn nếu mà làm việc những trong cái khu vực chính thức ấy,
Thì tôi nghĩ ra đường rất ít.
Của mình cũng là nước ngoài nhưng có khi là Grab hoặc là.
Thì cũng rất nhiều.
Các anh đi ra ngoài đường.
Giờ hành chính của mình rất là nhiều.
Chứng tỏ là cái làm việc của mình là chủ yếu ở ngoài, bên ngoài.
Cái điều kiện làm việc rất là thấp.
Để thấy là cái thay đổi mà về cái chính sách của lao động chính thức và phi chính thức.
Để khuyến khích nó dịch chuyển sang là cái cũng rất là thách thức đối với Việt Nam.
So sánh giữa vốn, lao động làm việc và cái đóng góp vào tăng trưởng năng suất.
Thì khu vực FDI chỉ chiếm 23% về vốn, 4% về lực lượng lao động.
Nhưng đóng góp tới 29% về tăng trưởng năng suất lao động.
Còn khu vực nhà nước chiếm 39% về vốn.
Nhưng đóng góp tăng trưởng năng suất.
Lao động chỉ có 24%, chiếm phần đông lao động trong xã hội là khu vực kinh tế tư nhân.
Nhưng khu vực này đang có năng suất lao động thấp nhất.
Năng suất của khu vực doanh nghiệp nhà nước ấy, tôi cho rằng chúng ta phải so sánh với chính nó.
Tôi đã làm việc với rất nhiều doanh nghiệp nhà nước, câu chuyện ở đấy là gì?
Thực ra đối với một doanh nghiệp nhà nước không khác gì một cơ quan nhà nước.
Tức là gì? Cực kỳ hành chính, thưa các anh chị.
Về mặt nguyên tắc có thể đuổi một nửa số cán bộ công nhân tại doanh nghiệp nhà nước.
Vẫn như vậy, không thay đổi gì hết.
Phải nói rằng trong các nước Đông Nam Á thì chắc là chúng ta đứng trên được hai ba nước gì đấy thôi.
Về mặt năng suất.
Và cái năng suất này không phải chỉ cái chuyện sản xuất gạo là năng suất thấp.
Rồi sản xuất cái này cái kia là năng suất thấp.
Mà nó thể hiện ngay năng suất quản lý nhà nước là rất thấp.
Cái tốc độ tăng trưởng năng suất ở các khu vực là rất khác nhau.
Cụ thể là cái tốc độ tăng trưởng năng suất thì nó cao nhất là cái khu vực ngoài nhà nước.
Chứ không phải là nằm ở FDI.
Và cái khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Và do đó người ta mới nói là cái động lực cho tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới của chúng ta.
Nó phải nằm vào cái việc là đẩy mạnh cái năng suất của cái khu vực doanh nghiệp ngoài nhà nước lên.
Đấy là lý do tại sao mà người ta khuyến nghị là anh phải coi cái khu vực kinh tế tư nhân.
Nó là cái đầu tàu là vì như thế chứ không phải là vì.
Tức là cái dư địa để anh khai thác cái khu vực kia nó không còn nữa.
Và nó không có hiệu quả để mà theo cái hướng là nâng cao cái năng suất của anh lên nữa.
Theo cái nghĩa là tăng trưởng. Tạo ra.
Thay đổi về năng suất lao động cần tới sự chuyển động của toàn xã hội.
Theo các chuyên gia, ở cấp độ vĩ mô cần gia tăng cơ chế chính sách thúc đẩy tăng năng suất lao động.
Như các chính sách về hỗ trợ đầu tư chuyển giao công nghệ, đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Và việc tinh giản bộ máy ở các cơ quan nhà nước cũng không nằm ngoài câu chuyện năng suất lao động.
Ở cấp độ doanh nghiệp có hai yếu tố then chốt, đó là yếu tố về công nghệ và quản trị doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cần chú trọng dành nguồn lực đầu tư công nghệ, máy móc hiện đại.
Áp dụng hệ thống quản trị tinh gọn trong điều hành, quản lý doanh nghiệp.
Về phía người dân, cần đổi mới tư duy, lối sinh hoạt theo hướng tích cực.
Từ đó năng suất làm việc cũng sẽ được nâng lên.
Các nhà quản lý là làm sao có những cái tác động về chính sách để nâng cao năng suất lao động.
Hiện nay cái nâng cao năng suất lao động trong cái lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo.
Cái lĩnh vực này thì.
Chiếm 95% tỷ trọng của cái sản xuất công nghiệp.
Nên là tôi thấy là trong cái lĩnh vực này cần phải có những cái giải pháp rất là quyết liệt của chính phủ.
Để làm sao mà nâng cao cái năng suất lao động.
Mà muốn nâng cao năng suất lao động trong cái lĩnh vực này thì nó đòi hỏi các yếu tố.
Là thiết bị máy móc, công nghệ, nguồn lực con người và môi trường chính sách.
Đó là những cái để tạo ra những cái bước đột phá.
Mà tôi cho rằng là đây là cái thời điểm.
Việt Nam cần phải xây dựng một cái quyết tâm thực sự ý thức rõ ràng.
Về việc cải thiện năng suất ở cấp độ toàn quốc, toàn quốc gia.
Nếu không chúng ta sẽ bị tụt hậu mãi mãi.
Và vì thế thì chúng ta cần xây dựng phong trào về tăng năng suất.
Giống như cái điều mà Nhật Bản đã làm sau Thế chiến thứ hai.
Cũng như là khi mà ông Lý Quang Diệu đã làm cho Singapore vào đầu thập niên 1960.
Hoặc là thời kỳ của ông Park Chung Hee ở Hàn Quốc.
Và vì thế chúng ta cần phải có một cái khuấy động hay xây dựng một cái phong trào thực sự về năng suất.
Mà đây là phải thay đổi về cái tư duy.
Từ trong cái tư duy về cái cách tổ chức cuộc sống, tổ chức cái sinh hoạt trong tất cả mọi thứ.
Và để làm điều này thì chúng ta không thể chỉ coi là năng suất là một vấn đề của doanh nghiệp.
Của người sản xuất, của đơn vị kinh doanh.
Mà là của cả người dân và đặc biệt là của khu vực nhà nước.
Giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ cho rằng cải cách bộ máy hành chính tinh gọn.
Lựa chọn mô hình tăng trưởng dựa vào chất lượng nguồn nhân lực và nguồn lực tài chính từ đất đai.
Chính là hướng đi bền vững, tạo ra sự tăng trưởng và ít lệ thuộc vào bên ngoài.
Thưa quý vị và các bạn, câu hỏi đặt ra cho năng suất không chỉ là làm thế nào mà quan trọng hơn.
Đó là làm cái gì?
Việt Nam cần cải thiện tăng cường vai trò của kinh tế tri thức để góp phần gia tăng nhanh hơn.
Năng suất và chất lượng lao động.
Lao động giá rẻ vốn là lợi thế giờ đang dần trở thành hạn chế.
Lao động chất lượng cao mới có thể đưa kinh tế đi tới mục tiêu phát triển bền vững.
Muốn kinh tế phát triển thì phải xem năng suất lao động là vấn đề cốt lõi.
Việt Nam cần nhanh chóng nâng cao năng suất lao động của những ngành kinh tế mũi nhọn.
Như chế biến chế tạo, những ngành có nhiều lợi thế để phát triển như nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản.
Những quốc gia thành công như Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore có giai đoạn tăng trưởng rất nhanh.
Và việc tăng năng suất cũng chính là vấn đề được các quốc gia này đặc biệt coi trọng.
Với các chương trình về thúc đẩy tốc độ phát triển năng suất, phong trào tăng năng suất lao động.
Tôi cho rằng Việt Nam cần định hướng rõ, cần đầu tư vào những lĩnh vực nào, phát triển ở khu vực nào.
Và làm thế nào để phát triển kinh tế tri thức.
Việt Nam đang ở đâu khi tham gia vào các chuỗi cung ứng toàn cầu?
Chỉ bằng cách nâng cao năng suất lao động, Việt Nam mới có thể vượt qua bẫy thu nhập trung bình.
Cơ cấu lại các ngành công nghiệp và tham gia sâu hơn vào các chuỗi giá trị toàn cầu.
Có thể thấy, với những thay đổi của kinh tế xã hội, vấn đề năng suất lao động cũng đang đặt ra những vấn đề mới.
Và câu hỏi đau đáu đó là về kỹ năng lao động Việt Nam không hề kém.
Vậy tại sao năng suất lao động của chúng ta vẫn cứ xếp vào cuối bảng?
Tôi khẳng định là năng suất lao động.
Của Việt Nam không thua kém bất kỳ nước nào trên thế giới.
Thể hiện rõ nhất là nếu trong cùng một điều kiện, người lao động Việt Nam làm cực tốt, không thua kém.
Tôi nói đơn cử lấy cái gì để đo năng suất hiện nay?
Chúng ta vẫn đem cái so sánh là gì? Chúng ta vác cái GDP.
Chúng ta chia cho người lao động, tổng số người lao động có đăng ký thực tế, đúng không ạ? Có đăng ký.
Còn cái loại người lao động mà ngồi chơi mỗi tháng đút túi 200 300 triệu đồng tiền cho thuê nhà thì chúng ta bảo.
Cái đó không phải là người lao động.
Nhưng GDP vẫn tính.
Đúng không ạ?
Ở đây nó có vấn đề.
Thế thì ở đây cái mà chúng ta tiếp cận về năng suất lao động, theo tôi chúng ta phải tách ra làm hai.
Mà ở Việt Nam mình cũng có một thuật ngữ tôi cho rằng chúng ta dùng rồi.
Năng suất lao động ở đây là năng suất của người lao động, khác với năng suất lao động xã hội.
Vấn đề năng suất lao động sẽ tác động nhiều hơn đến tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới.
Kinh tế mở cửa, hội nhập ngày càng sâu rộng, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư tạo cơ hội để vươn lên.
Nhưng cũng đòi hỏi phải có những thay đổi cho phù hợp, đáp ứng được yêu cầu phát triển kinh tế.
Có thể nói, năng suất lao động là yếu tố sống còn của tăng trưởng.
Năng suất lao động của Việt Nam là ở thấp nhất ở trong các ngành công nghiệp chế biến chế tạo, xây dựng, vận tải, kho bãi và truyền thông.
Ví dụ như vậy. Những ngành có thể nói là chúng ta nói là vì chúng ta là 4.0 hay là xâm nhập vào thế giới.
Như thế nào mà những cái ngành cơ bản nhất của chúng ta thì chúng ta đều có năng suất rất là thấp, thấp hơn cả Campuchia.
Hiện nay bàn về năng suất lao động và tăng năng suất lao động Việt Nam, chúng ta đang sa vào câu trả lời là làm như thế nào trong kinh tế học.
Trong khi với cách tiếp cận từ tài chính và từ giá trị của tôi ấy, thì có lẽ là năng suất lao động này lại phải trả lời câu hỏi là làm cái gì chứ không phải làm như thế nào.
Không hẳn là làm như thế nào, như thế nào rất quan trọng nhưng không phải là vấn đề của Việt Nam hiện nay.
Cái lựa chọn Việt Nam là làm cái gì?
Thị trường lao động Việt Nam thời gian qua đã có sự chuyển dịch rất mạnh.
Từ khu vực nông thôn sang thành thị, từ khu vực có năng suất lao động thấp là nông nghiệp sang khu vực chế biến chế tạo.
Tuy nhiên, cũng như nhiều quốc gia khác, quá trình dịch chuyển này sẽ chậm lại và không còn tạo ra sự tăng trưởng về năng suất lao động một cách dễ dàng.
Để tiếp tục tăng trưởng, tạo nên sự đột phá, cần tận dụng cơ hội của các hiệp định thương mại đa phương, song phương để mở rộng thị trường cho các sản phẩm do Việt Nam sản xuất, nâng cao vị thế của doanh nghiệp Việt trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Việt Nam chúng ta mà làm các sản phẩm nông nghiệp trong cái từng đấy thời gian, với từng đấy người lao động so với một cái người người ta làm một cái iPhone thì nó khác nhau.
Vậy cái câu chuyện năng suất ở đây nó không, đấy là lý do tại sao mà người ta tính đến cái việc là chuyển dịch cơ cấu, chuyển người lao động từ lĩnh vực này sang lĩnh vực khác.
Đấy là lý do tại sao mà người ta nói đến cái thành phần về nội ngành, về thành phần tương tác hay là chuyển dịch động.
Nói đến sự thay đổi về năng suất lao động của Việt Nam, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách đã phân tích dưới nhiều góc độ, lĩnh vực và các số liệu đã có phát hiện thú vị.
Duy trì và tạo cơ hội từ dấu hiệu này sẽ mang đến sự thay đổi theo hướng tích cực về năng suất lao động.
Có dấu hiệu là Việt Nam là chuyển dần từ phụ thuộc tăng năng suất dựa trên vốn sang là TFP.
Tức là sang những cái đổi mới sáng tạo nhiều hơn.
Có dấu hiệu thôi. Mặc dù cái kết quả này là vẫn gây rất tranh cãi.
Nhiều người cho rằng nhiều nhà khoa học khác có thể là không không không đồng ý.
Hoặc ý kiến này họ cho rằng nó còn chưa rõ ràng.
Thì cái này chúng ta phải xem xét thêm.
Nhưng mà trong các phân tích của chúng tôi bằng các loại thử nghiệm các cái số liệu khác nhau thì chúng ta thấy có hiện tượng là như vậy.
Thì ít nhất đấy là một cái điều mà đáng mừng.
Tái cơ cấu nền kinh tế phải gắn với quá trình mà đổi mới cái mô hình tăng trưởng.
Theo cái hướng là nâng cao cái năng suất, cái chất lượng, cái hiệu quả và cái sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Rồi là phải gắn kết với cả các doanh nghiệp trong nước nhiều hơn để tạo điều kiện thúc đẩy cái khu vực doanh nghiệp trong nước.
Và doanh nghiệp trong nước mới có điều kiện vươn lên để tham gia vào cái mạng sản xuất và cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Khuyến nghị mà cả World Bank và ADB đã đưa ra đó là trong bối cảnh hiện tại, Việt Nam cần chú trọng đầu tư cho con người.
Lợi thế của đất nước quy mô dân số hơn 90 triệu dân.
Là lực lượng lao động trẻ dồi dào cần được tận dụng triệt để.
Phải nâng cao kỹ năng cho người lao động, đặc biệt là kỹ năng giải quyết vấn đề, nâng cao năng suất.
Việt Nam muốn cạnh tranh ở cấp độ cao hơn phải xây dựng một hệ thống đào tạo nghề tốt.
Tạo điều kiện để lao động trong nước thực hiện những công việc mang lại giá trị cao hơn.
Thưa quý vị và các bạn, có chiến lược phù hợp trong chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tăng tốc phát triển khoa học công nghệ và nâng cao năng suất lao động.
Việt Nam sẽ tránh được nguy cơ tụt hậu, rút ngắn được khoảng cách với các quốc gia khác.
Việt Nam đang trở thành công xưởng của thế giới, nhưng cần phải thay đổi.
Phải thực sự nỗ lực để trở thành công xưởng thế hệ mới của các ngành, lĩnh vực.
Có hàm lượng khoa học công nghệ cao, tỷ trọng giá trị gia tăng lớn.
Mục tiêu này chỉ đạt được khi năng suất, chất lượng lao động có được sự tăng trưởng vượt bậc.
Góp phần nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế, đáp ứng được những biến động.
Được dự báo là sẽ rất lớn trong cung cầu lao động.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.